Tại xã Xuân Lập, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra lễ đón bằng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt, di tích kiến trúc nghệ thuật đền thờ Lê Hoàn và khai hội lễ hội Lê Hoàn 2000.
Giá trị kiến trúc nghệ thuật đặc sắc của đền thờ Lê Hoàn là lối kiến trúc hình chữ công.
Đền thờ bảo tồn được những tài liệu, hiện vật cổ như văn bia, sắc phong, lệnh chỉ, câu đối, đại tự, hương án, khám thờ, tượng pháp.
Đạo sắc phong của các đời vua từ 1674 đến 1887, 6 đạo lệnh chỉ của các chúa Trịnh, chiếc đĩa đá tương truyền là của vua Tống.
Qua nhiều thế kỷ tồn tại, ngôi đền được xem là cổ nhất xứ Thanh này, luôn là nơi hậu thế bày tỏ sự thành kính, tri ân và thực hành các nghi lễ thờ cúng người anh hùng dân tộc, vị vua khai sáng vương triều Tiền Lê.
Năm 1990, đền thờ Lê Hoàn được công nhận là di tích cấp.
Quốc gia. Cuối năm 2018, đền được Thủ tướng Chính phủ ký quyết định công nhận là di tích quốc gia đặc biệt.